Dấu ấn Việt Nam trong năm APEC tăng trưởng đạt cao nhất trong 10 năm qua.
Siết chặt kỷ luật Đảng và kiên quyết chống tham nhũng, hàng loạt tai biến y khoa nghiêm trọng.
Mang lại cảm xúc khác biệt là những dấu mốc quan trọng của năm 2019.
Lần đầu tiên sau nhiều năm, Việt Nam đã hoàn thành hoặc hoàn thành vượt mức tất cả 13 chỉ tiêu kinh tế.
Xã hội do Quốc hội đề ra.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, thu ngân sách và các cân đối lớn của nền kinh tế đều đạt yêu cầu đề ra.
GDP tăng trưởng khoảng 6,7%, xuất khẩu trên 200 tỷ đô la Mỹ, thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài trên 33 tỷ đô la Mỹ.
Đón khoảng 13 triệu lượt du khách quốc tế, hơn 120.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Những kết quả này tạo đà thuận lợi đưa đất nước tiếp tục phát triển bền vững.
Hoàn thành thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Với chủ đề tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Năm APEC Việt Nam 2017 đã thành công rực rỡ, toàn diện.
Cả trên phương tiện song phương và đa.
Phương đề ra những định hướng lớn thúc đẩy hợp tác kinh tế khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong giai đoạn mới, làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với các nền kinh tế thành viên.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC, nâng cao vai trò vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Năm 2017, nhiều vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp đã được xử lý nghiêm minh.
Như vụ Hà Văn Thắm và 50 đồng phạm xảy ra tại Ocean Bank.
Vụ án Châu Thị Thu Nga và 9 đồng phạm xảy ra tại công ty Housing Group.
Việc cho thôi giữ chức Ủy viên Bộ Chính trị, tạm đình chỉ nhiệm vụ đại biểu Quốc hội.
Khởi tố và bắt tạm giam ông Đinh La Thăng, làm rõ sai phạm liên quan đến nhiều lãnh đạo.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam, buộc các tổ chức cá nhân liên quan phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Xử lý nghiêm cả cán bộ lãnh đạo cao cấp, đương chức hay nghỉ hưu ở trung ương và địa phương.
Thể hiện rõ không có vùng cấm trong cuộc đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực.
Khẳng định quyết tâm, sự đồng sức đồng lòng của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Ngày 3 tháng 6 năm 2017, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ký ban hành nghị quyết số 10 NQTVK.
Về phát triển kinh tế tư nhân trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Ngày 3 tháng 10, Chính phủ ra quyết định số 98 NQCP ban hành chương trình hành động của Chính phủ.
Thực hiện nghị quyết trên.
Theo đó, nhà nước sẽ xóa bỏ mọi rào cản, định kiến, tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để phát triển kinh tế tư nhân lành mạnh, hiệu quả và bền vững.
Việt Nam phấn đấu đến năm 2020 có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp.
Đến năm 2025 có hơn 1,5 triệu doanh nghiệp và đến năm 2030 có ít nhất 2 triệu doanh nghiệp.
Tỷ trọng đóng góp vào khu vực kinh tế tư nhân vào GDP sẽ tăng trưởng tương ứng.
Khoảng 50, 55 và 60 đến 65%.
Năm qua, dư luận xã hội liên tục nóng lên trước những bất cập xung quanh một số dự án BOT giao thông.
Mặc dù chủ trương xây dựng hạ tầng giao thông theo hình thức bot là đúng đắn.
Nhiều dự án bot góp phần cải thiện hạ tầng giao thông, phát triển kinh tế một số địa phương.
Hiện tượng chủ phương tiện, người dân phản đối nộp phí dẫn tới việc nhà đầu tư phải xả trạm.
Xảy ra ở nhiều nơi trên cả nước.
Để tháo gỡ những vấn đề trên, Thủ tướng Chính phủ khẳng định.
Trong quá trình thực hiện có những vấn đề đúng pháp luật, đúng quy trình.
nhưng không phù hợp thực tiễn, không hợp lòng dân.
Thì cần phải nghiêm túc lắng nghe, cầu thị tiếp thu để sửa đổi.
Nghị quyết số 18 nqtvk ngày 25 tháng 10 năm 2017 về đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Được triển khai mạnh mẽ, tạo chuyển biến bước đầu trong việc tinh giản tổ chức bộ máy.
Biên chế, tuyển dụng.
Bổ nhiệm, đề bạt cán bộ, phân cấp, phân quyền, đẩy mạnh cải cách hành chính.
Ban Chấp hành Trung ương đã thống nhất kết thúc hoạt động của các ban chỉ đạo.
Tây Bắc, Tây Nguyên, Tây Nam Bộ, Quốc hội, Hội đồng nhân dân nhiều tỉnh thành phố.
Đã ban hành các nghị quyết, đưa ra các giải pháp cụ thể để thực hiện chủ trương này.
Năm 2017, dịch sốt xuất huyết bùng phát và lan rộng khắp 63 tỉnh thành phố.
khiến một trăm sáu mươi ba trường hợp mắc bệnh trong đó có một trăm ba mươi tám ba trăm hai mươi năm
138.327 trường hợp nhập viện, 30 trường hợp tử vong.
Cũng trong năm qua, ngành y tế đối mặt với nhiều vụ việc nghiêm trọng.
Sự cố chạy thận nhân tạo làm 8 người chết tại Hòa Bình.
Vụ 4 trẻ sơ sinh bị tử vong tại Bắc Ninh, vi phạm trong quản lý, sử dụng thuốc điều trị ung thư.
Các vụ việc này đòi hỏi ngành y tế cần sớm có biện pháp hữu hiệu.
Về công tác phòng chống dịch bệnh, công tác quản lý, lấy lại niềm tin của xã hội.

Vô địch cử tạ người khuyết tật thế giới năm 2017, đồng thời phá kỷ lục thế giới hạng 49 kg nam của chính mình.
Trở thành vận động viên thể thao người khuyết tật Việt Nam xuất sắc nhất lịch sử.
Với đủ bộ sưu tập huy chương vàng Paralympic thế giới, châu Á và Đông Nam Á.
Bão số 12 Damri, cơn bão mạnh nhất trong nhiều năm qua, bất ngờ đổ bộ vào khu vực Nam Trung Bộ.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng là 107 người chết, 16 người mất tích, 342 người bị thương.

Bị ảnh hưởng, trong đó có hơn 3.500 ngôi nhà bị hư hại hoàn toàn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá bão số 12 gây thiệt hại khoảng 22.000 tỷ đồng.
Tương đương gần 1 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2017, Việt Nam phải hứng chịu 16 cơn bão với những thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Người chết và mất tích, 636 người bị thương, tổng thiệt hại về cơ sở vật chất khoảng 51.590 tỷ đồng.
Trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 12 năm 2015.
Tại phiên họp Ủy ban Liên Chính phủ Công ước 2003 về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể lần thứ 12.
Của Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO diễn ra tại Hàn Quốc.
UNESCO đã đưa hát xoan Phú Thọ và nghệ thuật bài chòi Trung Bộ vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Trong đó, hát xoan Phú Thọ được UNESCO chuyển từ danh mục di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp sang danh mục di sản trên.
Nhờ những nỗ lực to lớn trong việc khôi phục, bảo tồn và phát huy di sản này suốt.